Đội cứu hộ bờ biển Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã được tái lập và chính thức hoạt động.
Để hạn chế xảy ra nhiều vụ đuối nước trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Đội cứu hộ gồm 20 thành viên tham gia ứng cứu các tai nạn bị đuối nước.
Tuyên truyền, nhắc nhở khách du lịch và người dân địa phương về các biện pháp phòng tránh đuối nước.
Đội được trang bị các dụng cụ, thiết bị cần thiết cho công tác cứu hộ, cứu nạn.
Từ những ngày trước Tết Nguyên đán đến nay, tại khu vực bờ biển thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Thường xuyên xảy ra đuối nước, người tắm biển cần hết sức đề phòng.